Thơm ngon, bắt mắt, được tìm mua nhiều, đa dạng mẫu mã, hạn dùng lên tới hàng năm.
Bánh kẹo, đồ uống, thậm chí là cả rau. Không khó để tìm được những trang mua bán nhộn nhịp các.
Sản phẩm thực phẩm được quảng cáo là xách tay Trung Quốc như thế này. Các sản phẩm này đang được xuất hiện.
Rất nhiều trên thị trường. Ngay tại những cửa hàng tạp hóa trong khu dân cư, các mặt hàng này.
Đang dần tạo thói quen trong mua bán của người sử dụng. Tiệm tạp hóa này có tới 5.000 mặt hàng.
Và các loại thực phẩm ăn liền. Đồ ăn vặt của Trung Quốc chiếm tới 1/4 mặt hàng.
Theo tiết lộ của người bán, những mặt hàng này hầu hết được lấy từ mối sỉ quen, xách trực tiếp ở biên.
Về. Giả cũng có, mà thật cũng có. Địch thủ giỏi lắm rồi địch thủ tư. À, địch thủ tư. Không kiểm soát được cái đấy đâu. Nói chung là tại vì là.
Lượng mặt hàng nó quá lớn. Trẻ con hàng xịn.
Xuất hiện cùng với các mặt hàng Việt Nam nhưng với mức giá rẻ, lại có niên hạn dài.
Đồ ăn vặt Trung Quốc bắt đầu được nhiều chủ hàng ưu ái.
Để tìm hiểu rõ hơn về mặt hàng này, chúng tôi tìm tới địa chỉ xỉ số lượng lớn đồ ăn vặt Trung Quốc.
Trong một ngõ nhỏ tại phố Đội Cấn, Hà Nội.
Không biển hiệu, không cửa hàng hay đăng ký kinh doanh.
Thế nhưng, căn phòng trọ chưa đầy 40 m2 này là nơi cung cấp cho thị trường hàng trăm mặt hàng ăn vặt Trung Quốc với số lượng lớn.
Tại đây có thể tìm thấy bất cứ mặt hàng gì, từ các loại đồ ăn vặt cho tới bia rượu, và thậm chí là cả những hộp bánh trung thu như thế này.
Dù chưa vào mùa nhưng mặt hàng này đã bắt đầu trở thành hàng hot được săn đón trong Nam ngoài Bắc.
không rồi thì bảo quản cũng lâu lắm đấy được lâu lắm đấy

Có chất bảo quản. Việt Nam mình chủ yếu là ăn theo mùa mà. Mà cái bánh trung thu Việt Nam bị ngấy, cái này ăn không ngấy đâu. Thế những cái này nó hút chân không rồi thì bảo quản.
cái này được để được cả năm quá chị
Điểm chung của các mặt hàng này là những loại thực phẩm thiết yếu cho sinh hoạt và có niên hạn rất dài từ vài tháng cho tới vài năm.
Đây cũng là ưu điểm được chủ hàng nhắc tới.
Để các mặt hàng này về nhiều không chỉ do nhu cầu của thị trường.
Mà thời gian vừa qua, đồng tệ của Trung Quốc rớt giá là cơ hội tốt để nhập các mặt hàng này với giá.
Rẻ hơn. Và cái thùng ở đây, còn này là thùng măng măng tây.
Măng cay.
Đúng rồi, măng này bán cũng được lắm. Thế ạ?
Cái măng cay này thì bán như nào hả chị?
Đây măng hay làm dừa nữa Hai 20 nghìn không, măng nó cái ngọn á, cái phần ngọn của nó, xong nó muối cay.
Cũng muối, cái vị nó giống như chân gà này luôn.
Nhưng mà cái này để được lâu không ạ?
Như nhau hết mà. Lâu, này E15 mà.
Để được một năm cơ à? Đúng rồi.
Chân gà này thì 6 tháng.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia về thị trường.
Các sản phẩm, đặc biệt là thực phẩm xách tay, rất khó để kiểm chứng về chất lượng.
Và người dùng vẫn cần rất thận trọng khi sử dụng những mặt hàng này.
Một nguyên nhân nữa cũng được nhắc tới là do ảnh hưởng của cuộc chiến thương mại Mỹ-Trung.
Nhiều mặt hàng của Trung Quốc bị đánh thuế cao.
Đây cũng là thời điểm để nhiều mặt hàng tràn về nước ta.
Trong đó có đồ ăn vặt Trung Quốc.
Các mặt hàng này xuất hiện nhiều không chỉ đặt người tiêu dùng vào ma trận.
Của những sản phẩm mập mờ chất lượng.
Mà còn đặt nhà sản xuất các mặt hàng cùng loại của Việt Nam vào sự cạnh tranh lớn.
Còn hàng hóa của Trung Quốc vào Việt Nam ấy.
Khi nó rẻ đi.
Thì chúng ta lưu ý đến.
Là cái sản xuất tương đồng của Việt Nam.
Nó sẽ khó khăn hơn.
Cái cuộc chiến tranh thương mại Trung Quốc với lại Mỹ.
Đối với Việt Nam thì chúng ta phải rất cẩn trọng trong cái việc là.
Ngăn chặn những cái hành vi mà nó không sòng phẳng trong thương mại.
Đây là những loại đồ ăn vặt Trung Quốc đang rất phổ biến trên thị trường hiện nay.
Không tem mác.
Không nhãn phụ.
Thế nhưng dường như.
thế nhưng dường như nó vẫn thu hút số lượng lớn người sử dụng
Các mặt hàng này.
Mặc dù thành phần.
Lượng chất bảo quản phần nhiều là không biết.
Kiên quyết nói không với những mặt hàng nhập khẩu không chính ngạch.
Là thói quen tốt để đảm bảo lựa chọn được những sản phẩm an toàn.
Và góp phần tạo dựng một môi trường hàng hóa cạnh tranh lành mạnh.
Nào, chọn cho cô một cái tẩy nào. Một thử nghiệm nhỏ được đưa ra với các loại tẩy khác nhau. Con chọn tẩy đi.
Để xem các bạn học sinh sẽ chọn loại tẩy nào.

Các bạn đều chọn những chiếc tẩy nhiều màu sắc.
Hình thù đáng yêu.
Có nguồn gốc từ Trung Quốc.
Màu xanh lá cây là màu rất là yêu thích của cháu.
Và con gấu cũng là rất thích của cháu.
Vì con thích kẹo nên con chọn tẩy kẹo.
Con thấy cái tẩy này rất là đẹp và dễ thương.
Những cái tẩy mà có hình dạng đẹp ấy thì thường nó không tẩy rất là không được sạch lắm.
Năm học mới đã gần kề.
Thị trường đồ dùng học tập trở nên nhộn nhịp hơn bao giờ hết.
Bên cạnh các sản phẩm đồ dùng học tập xuất xứ Việt Nam.
Thì vẫn còn nhiều đồ dùng có nguồn gốc Trung Quốc.
Hoặc không rõ nguồn gốc nhưng có mẫu mã đẹp.
Thu hút học sinh như hộp bút, bút chì, bút mực, bảng.
Đến các bộ dụng cụ trọn gói cho học sinh tiểu học.
Gồm hộp nhựa, kéo, thước kẻ, bút chì, cục tẩy hình con thú ngộ nghĩnh.
Thậm chí còn có nhiều mặt hàng văn phòng phẩm còn.
Kèm các vật dụng như gương, lược, đồng hồ.
Để thu hút các em học sinh.

nhưng mà mọi người có để ý hàng trung quốc hay hàng việt nam nhiều không

lấy cái này giáo viên cũng mua nhiều

Tất cả nói thật.
mỗi xuất một trăm linh nghìn à
Ở đây là cả online rồi.

nhưng bây giờ ở đây trật quá

Thế còn khi ấy thì phải đặt hàng ở dưới Móng Cái nhà cô cơ.
Phải đặt hàng nhưng mà đặt hàng nhiều lắm.
Thì phải mua từ mười mấy triệu trở lên ấy. Đấy.
Ở đây toàn Phú Thọ, Phú Thiết người ta cũng lên đây người ta mua.
Mấy cái hàng văn phòng phẩm lẻ ạ. Người ta đẻ người ta lên.
người ta để người ta lên đây người ta về người ta bán hàng
Các loại bút có mẫu mã rất bắt mắt nhưng không phải lứa tuổi nào cũng có thể sử dụng được.
Này ấy thì thực ra là nó là trò chơi, nó lại để cho xem các con hình hiếp các thứ kia.
Nhưng mà để viết thì các em lớp 1 thì nói thật là các em viết này nó sẽ bị hỏng chữ, thì cô cứ tư vấn luôn. Ừ, đúng rồi.
Cấp 2 thì thoải mái luôn, bởi vì nó đã chữ trước rồi. Thoải mái. Nó lại kể. Vâng.
Cái này nó là vừa là cái viết nhưng mà vừa là trò chơi của nó.
Đấy, cái kem cái cùng, nhưng mà các bạn lớp 1 thì trò chơi thì các bạn thích rồi.
Ôi, vào đấy chúng nó thích lắm nhưng mà không viết được.
Không biết được, hỏng chữ, hỏng dáng, không biết được.
Và sẽ.
Nguy hiểm như thế nào khi những chiếc tẩy được làm giống một chiếc kẹo này?
Bị các em nhỏ nhầm tưởng và ngậm vào.
Cái này 7.000 này. Đấy, đây cái này 7.000 cái kẹo mút này.
Ôi, thế á?
Mút rồi. Ra cho xem nào. Đây. Đây.
cho xem nào
Nó mà tưởng là kẹo thật và nó lại ngậm vào chết. Thì đấy.
Không phải, nhưng mà đấy là cái này là cái văn, nó gọi là cái gọi là văn phòng phẩm, nhưng mà nó gần như là quà tặng rồi cháu ạ. Bút chì này.
Vâng. Lấy cái này chị nhá.
Nó mang tính chất là quà tặng.
Cái đấy nó có nhiều hình thù.
Dạo quanh một vòng thị trường văn phòng phẩm.
Các đồ dùng chính như sách vở hay bút.
Học sinh vẫn ưu tiên sử dụng hàng Việt Nam.
Tuy nhiên, các đồ dùng học tập đi kèm khác như tẩy, gọt bút chì, thước, hộp bút.
Lại được trà trộn khá nhiều hàng Trung Quốc đi vào từ đường tiểu ngạch.
Các đồ dùng học tập này đều có chung một đặc điểm là rất bắt mắt.
Có nhiều hình dễ thương.
Đánh vào tâm lý thích mẫu mã đẹp của các em học sinh nhỏ tuổi.
Nhưng khi check mã hàng thì kết quả hiện ra là chưa rõ nguồn gốc sản phẩm.
Khi sử dụng các đồ dùng học tập không rõ nguồn gốc này.
Nguy cơ có nhiều chất hóa học vượt ngưỡng tiêu chuẩn cho phép là rất cao.
Sẽ có thể gây dị ứng, đau đầu, chóng mặt.
Thậm chí là nhiễm độc.
Ảnh hưởng đến sức khỏe khi sử dụng trong thời gian dài.
Các cái đồ dùng học sinh hay là các cái đồ chơi cho trẻ em ấy.
Thì người ta sản xuất chủ yếu từ những cái nguyên liệu là.
Hữu cơ mà người ta lấy từ thiên nhiên.
Ví dụ như là từ dầu mỏ chủ yếu.
Sau đó thì từ những cái polymer này.
Người ta sẽ chế biến thành các cái loại nhựa như là nhựa dẻo mềm này.
Loại nhựa cứng này, thế là loại có màu.
Rồi thì những cái loại mà nó có một số những tính chất khác.
Người sản xuất không tuân thủ theo những khuyến cáo thì.
Rất có thể người ta sẽ gây ra những các cái hiện tượng.
Ví dụ như là đưa các chất phụ gia vào mà quá cái mức cho phép.
Thì nó đều có khả năng là gây những cái rủi ro về sức khỏe cho người tiêu dùng.
Đồ chơi và đồ dùng học tập cho trẻ em.
Được các nước trên thế giới rất quan tâm tới tiêu chí an toàn.
Chức năng bảo vệ sức khỏe cho trẻ em.
Đồ dùng học tập phải tuân thủ các tiêu chí.
Như được sản xuất từ các vật liệu không sắc nhọn.
Và không gây chấn thương.
Chất liệu nhựa phải an toàn, không gây độc.
Nếu vỡ không gây xây xước cho trẻ.
Đặc biệt tính định hướng giáo dục trong mỗi sản phẩm là rất cao.
Phụ huynh học sinh cũng nên nhận thức thấy một cái điều thế này này.
Tốt nhất là đã là đồ dùng học tập.
Thì chúng ta nên quan tâm đến là.
Nó tham gia vào quá trình học tập của con em mình đến đâu.
Và nó an toàn đến đâu.
Thì chúng ta mua sắm cái đồ đấy cho các.
chúng ta nên lựa chọn sản phẩm có xuất xứng rõ ràng
Lựa chọn những sản phẩm có xuất xứ rõ ràng.
Có thương hiệu được bảo hộ một cách chính thống.
Theo quy định của pháp luật.
Và chúng ta phải lên án với những sản phẩm gian lận thương mại.
Sản phẩm không xuất xứ rõ ràng của sản phẩm.
Thì đó là hành động đó của người tiêu dùng.
Chúng tôi nghĩ là không chỉ giúp cho người tiêu dùng.
Mà còn thể hiện cái hành động là giúp tạo động lực cho các doanh nghiệp.
Đang làm ăn chân chính hiện nay.
Họ có cái động lực để phát triển ngày càng tốt hơn.

Khi thời điểm năm học mới đang đến gần.
Cũng là lúc thị trường mua bán đồ dùng học tập trở nên sôi động.
Lưu ý lựa chọn đồ dùng học tập cho con từ những sản phẩm nhỏ nhất.
Chính là để bảo vệ con em.
Và góp phần làm gia tăng sức cạnh tranh của hàng Việt.